Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, người dân được nghỉ 3 ngày.
Dự báo lượng hành khách đi và đến các bến xe sẽ tăng hơn so với ngày thường và cùng kỳ năm trước.
Để bảo đảm nhu cầu đi lại của người dân, đại diện nhiều bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội cho biết.
Đến thời điểm này, chưa có doanh nghiệp nào thông báo tăng giá vé dịch vụ trong dịp mùng 2 tháng 9 này.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân dịp nghỉ lễ, các doanh nghiệp vận tải này cho biết sẽ tăng số lượng chuyến.
Thêm 20 40% so với ngày thường, đảm bảo không một người dân nào phải ở lại bến xe.
Đặc biệt, giá vé sẽ không thay đổi so với ngày thường. Chúng tôi sẽ chuẩn bị xe tăng cường và nhân viên phục vụ tăng cường vào 100% quân số. Ví dụ như nhân
để đảm bảo an toàn giao thông dịp nghỉ lễ mùng hai tháng chín sở giao thông vận tải hà nội đã chỉ đào các đội thanh tra
đặc biệt các đội thanh tra khu vực các bến xe tăng cường quản lý chặt ở thời điểm trước và sau khi nghỉ lễ
Có thể tăng nhưng mà riêng giá vé thì không bao giờ tăng. Để đảm bảo an toàn giao thông dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã chỉ đạo các đội thanh tra, đặc biệt các đội.
Thanh tra khu vực các bến xe, tăng cường quản lý chặt ở thời điểm trước và sau kỳ nghỉ lễ.
Cùng đó, để đảm bảo an toàn giao thông, tránh xảy ra ùn tắc, huy động 100% quân số trực tại các điểm thường xuyên ùn tắc để có thể phân luồng và giải tỏa nhanh khi ùn tắc.